Địa phương tổ chức đồng loạt theo chiến dịch ngắn ngày với các địa điểm như trường học, các cơ sở bảo trợ xã hội, riêng trẻ không cần đến trường sẽ tiêm tại trung tâm y tế huyện, thị, thành phố hoặc trạm y tế xã. Với mục tiêu an toàn, trong chiến dịch tiêm chủng này, tỉnh Bình Dương huy động lực lượng hỗ trợ từ 4 sở, ngành, Sở Giáo dục và Đào tạo, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Sở Thông tin Truyền thông, Viettel Bình Dương, 9 trung tâm y tế huyện, thị, thành phố và 91 trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Số lượng vaccine tiêm cho 180.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở Bình Dương là 360.000 liều vaccine cho hai mũi tiêm.
Ngoài việc triển khai tiêm vaccine cho trẻ em, Bình Dương thực hiện tổ chức các đội tiêm vaccine lưu động đến tận nhà người dân đối với trường hợp già yếu, đang bệnh, không thể đến điểm tiêm.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, tỉnh Bình Dương ghi nhận 234.520 ca mắc COVID-19, 2.453 ca tử vong và 231.926 bệnh nhân xuất viện.
Địa phương này đã tiêm 3 955 068 liều.
bình dương đã tiêm sáu mươi một ba trăm chín mươi liều vaccine được phân bổ hai ba trăm năm mươi sáu sáu trăm ba mươi một mũi mụt và một năm trăm chín mươi tám bốn trăm ba mươi bảy mũi hai
ngoài ra bình dương đã tiêm sáu mươi một bốn trăm năm mươi bảy liều vaccine pfizer cho trẻ em từ mười năm đến mười bảy tuổi
bình dương đã tiêm sáu mươi một bốn trăm năm mươi bảy liều vaccine cho trẻ em từ mười năm đến mười bảy tuổi
457 liều vaccine Pfizer cho trẻ em từ mười năm đến mười bảy tuổi.
445.398 trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi tại tp hcm đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Trong đó, 42 trường hợp phản ứng nhẹ sau tiêm đều được xử lý kịp thời và ổn định, tính đến hết ngày 31 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC chiều ngày 1 tháng 11 công bố số trẻ này được tiêm tại các điểm tiêm.
Trường học và bệnh viện thuộc 22 quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Trong số đó, 200.018 trẻ từ 16 đến 17 tuổi.

Riêng ngày 31 tháng 10, thành phố triển khai 176 điểm tiêm, bao gồm 156 điểm trường học, 15 điểm cộng đồng và 5 bệnh viện.
Số lượng tiêm trong ngày là 95.502 trẻ, bao gồm 14.222 trẻ từ 16 đến 17 tuổi, 81.280 trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Với 7 trường hợp phản ứng nhẹ sau tiêm. Theo HCDC.
Những ngày qua, công tác tiêm diễn ra trật tự, đảm bảo an toàn tiêm chủng và an toàn phòng chống COVID-19.
Về khoảng cách giữa các khâu trong một dây chuyền tiêm và giữa các dây chuyền tiêm tại một địa điểm.
Trẻ đến điểm tiêm đảm bảo an toàn, giãn cách, được chia nhiều buổi tiêm, mỗi buổi với số lượng phù hợp.
Trong ngày 1 tháng 11, thành phố triển khai 171 điểm tiêm với 286 đội, dự kiến tiêm hơn 86.000 trẻ.
Chiến dịch tiêm vaccine trẻ em ở tp hcm.
Khởi động ngày 27 tháng 10, thành phố đang tiếp tục triển khai ở các điểm tiêm, trường học và tại cộng đồng.
Tổng số dự kiến 870.000 trẻ.
Theo kế hoạch, mũi 1 sẽ được tiêm trong 5 ngày và tiêm vét trong 2 ngày.
Phụ huynh ký giấy đồng thuận trước khi trẻ vào tiêm.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine cho trẻ em.
Bộ Y tế hiện đã phê duyệt hai loại vaccine tiêm cho trẻ 12 đến 17 tuổi là vaccine của Pfizer và của Moderna.
Dự kiến chiến dịch tiêm cho trẻ.
Em sẽ được tổ chức trên cả nước từ tháng 11 với loại vaccine Comirnaty của Pfizer BioNTech.
Hiện chưa có đủ vaccine Moderna.
Tính đến nay, hơn 7,5 triệu người dân thành phố đã tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1, hơn 5,7 triệu người đã tiêm mũi 2.
Tại Bình Dương, bác sĩ Huỳnh Thanh Hà, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết đã có khoảng 38 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm chủng.
Tính đến 16 giờ chiều ngày 1 tháng 11, bác sĩ đánh giá các buổi tiêm an toàn, không có biến cố bất lợi ngoài ý muốn xảy ra.
Hôm 29 tháng 10, đại diện tỉnh Bình Dương cho biết sẽ gấp rút tiêm chủng để sớm đưa trẻ em trở lại trường.
Tỉnh dự kiến khoảng 180.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm chủng.
Tổng cộng cần khoảng 360.000 liều vaccine covid mười chín.
Các đơn vị sẽ triển khai tiêm chủng theo chiến dịch ngắn ngày và đồng loạt tại các trường học, cơ sở bảo trợ xã hội.
Trẻ không đến trường sẽ tiêm tại trung tâm y tế tuyến huyện hoặc trạm y tế tuyến xã.
Đà Nẵng là địa phương đầu tiên ở miền Trung tiêm vaccine phòng covid mười chín cho học sinh.
trước khi tới trường học
Trường học trực tiếp.
Việc tiêm vaccine được thực hiện theo độ tuổi từ lớn đến nhỏ.
Ghi nhận của phóng viên tại Cung Thể thao Tiên Sơn vào sáng nay cho thấy.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các sở, ngành và lực lượng đảm bảo việc giãn cách.
Trật tự tại các điểm tiêm đã tạo thuận lợi trong công tác tiêm chủng.
Các em học sinh khối lớp 12 đều chuẩn bị đầy đủ giấy tờ khi tới điểm tiêm.
Ông Mai Tấn Linh, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo ở Đà Nẵng cho biết.
Dự kiến đợt này, thành phố sẽ tiêm cho hơn 102 học sinh.
Trong đó, lứa tuổi từ 15 đến dưới 18 là 45.485 em.
Với số lượng tiêm như vậy, chúng tôi đã chỉ đạo các trường phối hợp với phân công.
Giáo viên, chủ nhiệm, đoàn thanh niên đi theo giám sát, hỗ trợ, hướng dẫn học sinh.
Trước đó, UBND tp Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ mười hai đến dưới mười tám tuổi tại thành phố.
Theo đó, dự kiến tháng 11, ngành y tế sẽ tiêm cho khoảng 45.400 trẻ.
Từ 15 đến dưới 18 tuổi.
Tháng mười một và mười hai sẽ tiêm cho hơn 56.700 trẻ từ mười hai đến mười năm tuổi.
Để đạt tiến độ tiêm chủng theo kế hoạch, Đà Nẵng dự kiến bố trí khoảng 19 điểm tiêm chủng.
Tại các quận, huyện và cơ sở y tế với hơn 120 bản tiêm.
Sở Y tế đã tổ chức tập huấn an toàn tiêm chủng cho tất cả các đơn vị và cán bộ tham gia tiêm chủng.
Tại Ninh Bình, chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ bắt đầu từ ngày 30 tháng 10.
Đến ngày 1 tháng 11, Sở Y tế thống kê đã tiêm gần 33.000 học sinh và học viên các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp tuổi 15 đến 17.
Đại diện Sở Y tế cho biết, hầu hết trẻ chỉ phản ứng ở mức độ nhẹ, các em được tiêm ở điểm lưu động.
Phối hợp trung tâm y tế, bệnh viện, trẻ có bệnh nền, bệnh mãn tính, dị ứng được khám sàng lọc.
Và tổng hợp danh sách để tiêm tại bệnh viện hoặc trung tâm y tế.
Theo đó, Hà Nội sẽ tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi, bao gồm cả trẻ đi học hoặc không đi học.
Có chỉ định sử dụng vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thời gian triển khai dự kiến trong quý 4 năm 2021 đến hết quý 1 năm 2022, thời gian cụ thể theo các đợt phân bổ.
Thành phố tổ chức tiêm chủng ngay sau khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng của Bộ Y tế.
Đảm bảo đúng tiến độ yêu cầu, tỷ lệ bao phủ cao, an toàn tiêm chủng, tiếp cận công bằng.
Mục tiêu của chiến dịch là trên 95% trẻ em từ 12 đến 17 tuổi sống trên địa bàn Hà Nội.
Được tiêm chủng đủ mũi vaccine covid mười chín theo từng đợt phân bổ của Bộ Y tế.
Về lộ trình triển khai, Hà Nội tiêm chủng theo lứa tuổi từ cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch của thành phố.
Địa điểm triển khai tại cộng đồng hoặc trường học tùy thuộc vào tình hình dịch và thời điểm học sinh quay lại trường học.
Theo đó, tổ chức các điểm tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Và các điểm tiêm chủng lưu động tại trường học. Đồng thời, huy động các điểm tiêm chủng tại bệnh viện.
Phòng khám trong và ngoài công lập, các bệnh viện bộ, ngành đóng trên địa bàn, các cơ sở tiêm chủng dịch vụ.
Tăng cường nhân viên có chứng nhận an toàn tiêm chủng tại các điểm tiêm.
Phạm vi triển khai sẽ thực hiện theo đề xuất của ngành y tế, phụ thuộc vào nguồn vaccine được cấp.
Cụ thể, khi nguồn vaccine chưa đủ, phân bổ vaccine cho các quận, huyện, thị xã theo thứ tự ưu tiên.
Có f mới, có mật độ dân cư cao.
Có nhiều địa điểm thường tập trung đông người, nhiều ngành nghề dịch vụ, nhiều trường học.
Giáp danh các tỉnh có dịch bệnh diễn biến phức tạp, cửa ngõ giao thông đi lại, có khu cách ly tập trung.
Khi nhận đủ vaccine sẽ triển khai đồng loạt trên toàn thành phố.
Ngoài ra, căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh thực tế tại thời điểm triển khai chiến dịch.
Thành phố có điều chỉnh, ưu tiên cụ thể cho từng địa phương nhằm đảm bảo tối ưu cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Nguyên tắc là ưu tiên tiêm trước cho các nhóm đối tượng trẻ em ở quận, huyện đang có dịch.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các đơn vị liên quan tập huấn cho cán bộ y tế về triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Giả soát, đảm bảo đủ trang thiết bị vận chuyển, bảo quản vaccine, vật tư tiêm chủng.
Đồng thời, lập danh sách và thống kê đối tượng tiêm chủng từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Độ tuổi đủ sinh nhật tính theo ngày triển khai tiêm chủng tại trường học và tại cộng đồng.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn.
Chịu trách nhiệm công tác tổ chức tiêm chủng, ra soát đối tượng và lập danh sách đối tượng cần tiêm chủng trên địa bàn.
Thông tin thêm về chiến dịch tiêm chủng nói trên, ông Khổng Minh Tuấn.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hà Nội đã lên danh sách khoảng 700 đến 850 trẻ em thuộc diện cần tiêm chủng trong đợt này.
Độ tuổi từ 12 đến 17, có hai phương án triển khai tiêm.
Nếu học sinh đi học đầy đủ, Hà Nội sẽ tiêm cho trẻ tại trường học.
Trường hợp dịch diễn biến phức tạp, thành phố triển khai tiêm tại cộng đồng.
Ông Tuấn nhận định, chiến dịch tiêm chủng cho trẻ có thể ít thuận lợi hơn so với người lớn.
Do trẻ thường sợ bác sĩ, có hiệu ứng dây chuyền, cần người nhà đi cùng chăm sóc.
Dẫn tới tăng số lượng người trên địa điểm tiêm chủng.
Vì vậy, để tiêm chủng hiệu quả, đảm bảo an toàn, cơ sở tiêm chủng cần chuẩn bị cơ sở vật chất đầy đủ.
Để đáp ứng nhu cầu của trẻ và người giám hộ, phương án tiêm an toàn ngay tại trường học.
Trẻ cũng cần được chuẩn bị tâm lý trước và trong khi tiêm.
Phụ huynh nên động viên, chấn an con để tránh các cháu có tâm lý lo sợ.
Bên cạnh đó, gia đình cần theo dõi sát phản ứng sau tiêm của trẻ trong ít nhất 7 ngày đầu.
những thông tin về tình hình dịch bệnh covid mười chín sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.